Thời gian gần đây, tình trạng người trẻ tuổi vi phạm pháp luật có chiều hướng gia tăng tại địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Nhiều vụ án do những đối tượng trẻ tuổi gây ra có mức độ tính chất nghiêm trọng.
Thực trạng trẻ hóa tội phạm, báo động về lối sống vô cảm, lệch lạc của giới trẻ.
Đã gây ra các vụ phạm pháp hình sự, ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự.
Đối tượng Hoàng Văn Huynh, sinh năm 1990, trú tại thôn Bản Tẳng, xã Bằng Khánh, huyện Lộc Bình.
Mới đây đã bị công an huyện Lộc Bình khởi tố bắt giam về hành vi cướp tài sản.
Đã từng nhập ngũ phục vụ có thời hạn trong quân đội, nhưng do không chịu rèn luyện, thiếu ý thức kỷ luật.
Nên đã bị đơn vị cho xuất ngũ.
Trở về địa phương, đối tượng Huynh tiếp tục chơi bời nhậu nhẹt, thi thoảng sử dụng ma túy đá.
Ngày 20 tháng 11 vừa qua, Huynh đã mang theo dao phay gọi một xe taxi lên khu du lịch Mẫu Sơn để khống chế lái xe cướp tài sản.
Gần đây đã xảy ra 4 vụ cướp tài sản khiến dư luận quan tâm vì những đối tượng gây án đều ở độ tuổi rất trẻ.
Đối tượng Hứa Văn Biển sinh năm 1995 và Nguyễn Duy Kiên.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm đã bị cướp tài sản
đối tượng hứa văn biển sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba đều thường trú tại xã đồng tân huyện hữu lũng
Bị công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn khởi tố bắt tạm giam về hành vi cướp tài sản của hai chiến sĩ nghĩa vụ đang canh gác mục tiêu.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn, từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh đã xảy ra 326 vụ phạm pháp hình sự.
Trong đó có 20% đối tượng trong lứa tuổi thanh niên. Có đối tượng thì vừa chỉ ở trong lứa tuổi vị thành niên.